Về sửa đổi, bổ sung về thu phí hạ tầng cảng biển theo hướng giảm mức phí đường thủy nội địa cho các doanh nghiệp làm tờ khai ngoài thành phố. Việc Thành phố Hồ Chí Minh miễn giảm thu phí cảng biển với hàng loạt ngành hàng được cho là trợ lực lớn cho các doanh nghiệp, đặc biệt các doanh nghiệp vận tải trong bối cảnh chi phí vận hàng và nhiên liệu liên tục tăng cao trong suốt thời gian qua.
Cụ thể, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ miễn thu phí với hàng hóa nhập khẩu phục vụ trực tiếp cho an ninh quốc phòng, hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu để phục vụ đảm bảo an sinh xã hội, khắc phục hậu quả thiên tai, thảm họa, dịch bệnh.
Miễn thu phí đối với hàng tạm nhập tái xuất, hàng tạm xuất tái nhập, hàng gửi kho ngoại quan, hàng quá cảnh, hàng chuyển khẩu, hàng xuất khẩu, hàng nhập khẩu được vận chuyển ra vào cảng bằng đường thủy nội địa theo hiệp định giữa Việt Nam và Campuchia về vận tải đường thủy. Giảm 50% mức phí với hàng tạm nhập tái xuất, hàng tạm xuất tái nhập, hàng gửi kho ngoại quan, hàng quá cảnh, hàng chuyển khẩu, hàng xuất khẩu, hàng nhập khẩu được vận chuyển vào cảng và rời cảng bằng đường thủy nội địa.
Ngoài ra, mức phí hàng hóa xuất nhập khẩu mở tờ khai tại thành phố hay ngoài thành phố điều chỉnh cùng một mức thu.
Tạo sự đồng thuận của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu hàng hóa của các tỉnh thành khác xuất nhập khẩu hàng hóa qua cảng biển.
Dù Ngân hàng Nhà nước đẩy mạnh việc hút dòng tiền về qua kênh tín phiếu trong thời gian qua.
Nhưng lãi suất Việt Nam đồng trên thị trường liên ngân hàng vẫn đồng loạt giảm.
Trong khi lãi suất đô la Mỹ trên cùng thị trường hầu như không đổi.
Tính đến ngày 6 tháng 7, Ngân hàng Nhà nước đã hút ròng tới hơn 145.000 tỷ đồng qua kênh tín phiếu.
Có kỳ hạn ngắn 7 và 14 ngày đã lần lượt đáo hạn.
Tiếp đó, đến phiên ngày 7 tháng 7, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục phát hành với gần 40.000 tỷ đồng tín phiếu.
Trong đó, ở kỳ hạn mới 28 ngày có gần 20.000 tỷ đồng với lãi suất 1,5% mỗi năm.
Việc Ngân hàng Nhà nước hút bớt tiền về giai đoạn này được cho là mạnh nhất trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, lãi suất Việt Nam đồng trên thị trường liên ngân hàng lại có dấu hiệu chững lại.
Và đến ngày 7 tháng 7, lãi suất Việt Nam đồng trên thị trường này đã đồng loạt giảm.
Cụ thể, lãi suất Việt Nam đồng qua đêm giảm khá mạnh, âm 0,14 điểm phần trăm.
Xuống còn 0,74% mỗi năm.
Các kỳ hạn từ 1 tuần đến 6 tháng cũng đồng loạt giảm nhẹ.
Trong khi đó, lãi suất đô la Mỹ trên cùng thị trường vẫn hầu như đi ngang.
Sau quyết định tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ vào giữa tháng 6 vừa qua.
Tỷ giá đồng đô la Mỹ tăng mạnh chạm đỉnh trong vòng 20 năm.
Đã khiến thị trường vàng quốc tế phải đối mặt với áp lực bán tháo mạnh.
Hiện giá vàng trong nước đang cao hơn thế giới gần 20 triệu đồng một lượng.
Trong phiên sáng ngày 8 tháng 7, các doanh nghiệp lớn ở Hà Nội.
Giao dịch vàng miếng SJC tại 67,9 đến 68,52 triệu đồng mỗi lượng.
mua và bán tăng 50.000 đồng so với phiên trước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá thu mua tương đương tại thị trường Hà Nội.
Nhưng giá bán ra rẻ hơn.
hai mươi đồng một lượng
Chênh lệch mua bán dao động từ 600.000 đến 620.000 đồng một lượng.
Tuy nhiên, trên thị trường quốc tế, giá vàng giao dịch hiện đang ở mức 1.

Tương đương với 49,12 triệu đồng một lượng.
Tăng 2 đô la Mỹ so với hôm qua.
Quy đổi theo tỷ giá đô la Mỹ tự do chưa thuế phí.
Vàng thế giới đang rẻ hơn trong nước 19,4 triệu đồng một lượng.
Nguyên nhân được cho là do tình hình lạm phát tăng cao.
Và đồng đô la Mỹ chạm đỉnh trong vòng 20 năm.
Đạt 107,17 điểm.
Dẫn tới tình trạng bán tháo vàng trên thị trường quốc tế.
Theo dữ liệu từ CoinMarketCap,
Giá Bitcoin sáng ngày 8 tháng 7 bất ngờ tăng mạnh.
Vượt ngưỡng 22.000 đô la Mỹ một đồng.
Đây đồng thời là mốc giá trị cao nhất kể từ giữa tháng 6 vừa qua.
Theo đó, giá đồng tiền số lớn nhất thế giới Bitcoin.
Đã tăng hơn 2.000 đô la Mỹ, khoảng 8%.
Nâng vốn hóa lên 422 tỷ đô la Mỹ.
đây là lần tăng trưởng của bản thân mỹ
Trưởng hiếm hoi của đồng tiền số.
Sau thời gian lao dốc từ ngưỡng 30.000 đô la Mỹ.
và liên tục đi ngang.
Việc Bitcoin tăng giá cũng đã tác động tích cực.
Đến toàn thị trường tiền mã hóa.
Khi các coin, token trong nhóm 10 đồng tiền số.
Lớn nhất thế giới cũng tăng mạnh như.
Đà tăng mạnh mẽ của loạt tiền ảo hàng đầu.
Giúp tổng vốn hóa vọt lên 955 tỷ đô la Mỹ.
Tương ứng mức tăng 3,5.
Trong quý 2 năm
Thị trường bất động sản chứng kiến cảnh trầm lắng.
Khi mức độ quan tâm cũng như là lượng giao dịch.
Có sự giảm sút rõ rệt.
Tuy nhiên, theo số liệu từ các đơn vị.
Nghiên cứu thị trường bất động sản.
Giá bán căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đang tăng cao và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Theo khảo sát từ bất động sản.com.vn.
Chỉ trong vòng một tháng qua.
Giá căn hộ chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tăng thêm 5% so với đầu năm.
Giá tăng cũng khiến cho tỷ lệ.
Tìm kiếm căn hộ giảm mạnh.
Tất cả các phân khúc.
Thiếu hụt nguồn cung và chi phí đầu vào.
Tạo lập dự án tăng là nguyên nhân chính.
Khiến cho giá liên tục lập đỉnh mới.
Đi sâu hơn vô trong cái vấn đề về tăng giá này.
Thì có nhiều yếu tố.
Nếu như trước đây.
Khi phát triển các dự án căn hộ Thành phố Hồ Chí Minh là.
Các công ty lớn họ phát triển đại trà.
Họ lấy đất rẻ, lấy đất nhanh của đất công.
Họ đầu tư đại trà để dùng.
Cái lợi nhuận quy mô lớn.
Thì bây giờ các chủ tư họ biết rằng.
Một dự án lấy được của Thành phố Hồ Chí Minh.
Là phải bỏ sức.
Và phải làm pháp lý, phải đầu tư.
Phải mua đất đúng giá.
Và không dễ gì khi mà anh phát triển một dự án.
Xong rồi anh lại có thể có một cái dự án.
Kế tiếp dễ dàng.
Báo cáo của Sở Xây dựng cho thấy.
trong quỹ hai năm hai nghìn hai mươi hai
Toàn thành phố chỉ có 5 dự án.
Với tổng là 1.172 căn hộ.
Đáp ứng đủ điều kiện bán.
Giảm gần 85% so với quý 4.
Và giảm 66% so với quý 1.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 100 dự án.
Vướng pháp lý, chưa đủ điều kiện đưa vào giao dịch.
Thông tin dự báo từ các đơn vị.
Nghiên cứu cho biết, nửa còn lại.
của năm hai nghìn hai mươi hai
Thị trường vẫn chưa có sự thay đổi lớn.
Về nguồn cung và giao dịch.
Cái dự báo của chúng tôi đưa ra là.
Nguồn cung căn hộ ở Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian sắp tới nó có thể sẽ.
Hơn so với 6 tháng đầu năm.
Thì nó sẽ đâu đó nó nằm ở mức khoảng là.
Khoảng 10.000 căn.
Thì cái điều này thì nó cũng cái việc mà.
Siết chặt tín dụng thì nếu mà diễn ra mà nó không có.
Một hướng tháo gỡ thì tôi nghĩ là sẽ ảnh hưởng rất lớn.
Đến nguồn cung trong 6 tháng tiếp theo.
cũng như là năm hai nghìn hai mươi ba
Trước kia có những cái giao dịch, có những cái mặt bằng.
Bất động sản tăng giá nó không dựa trên những nguyên nhân.
Hoặc là những kỳ vọng cụ thể.
Và đến khi mặt bằng giá tăng quá cao thì khiến cho người mua.
Không thể có được. Đến khi thời điểm hiện tại.
Khi mà mặt bằng giá nó vẫn ở mức độ cao như vậy.
Mà khi mà lượng giao dịch nó thấp thì chắc chắn thị trường.
cần thời gian để điều chỉnh xuống những mặt bằng giá
Nó phù hợp hơn. Còn những bất động sản nào.
Có giá trị thực ở thực và vẫn tiếp tục đem lại.
Những cái dòng tiền cho người đầu tư.
Thì tôi vẫn có thể thấy rằng là.
giao dịch vẫn có thể bình thường mặc dù có thể chậm hơn một chút
So với giai đoạn quý trước.
Giá leo thang, thị trường bị méo mó.
Lệch pha cung cầu, nhiều chuyên gia cảnh báo.
Việc tăng giá liên tục sẽ dẫn đến.
Rủi ro về bong bóng giá của thị trường.
Nghĩa là giá được đẩy lên cao.
Nhưng thị trường không tiêu thụ được.
Nếu để tình trạng này kéo dài.
Sẽ gây hệ lụy không nhỏ.
Đặc biệt là vấn đề an sinh xã hội.
Trong việc tìm kiếm nhà ở của đại đa số người dân.
Sản phẩm được chào bán mới.
Nó chênh lệch khá là nhiều.
So với cái mức độ chi trả.
Của người dân Việt Nam.
Thì khi mà chúng ta làm những cái bài toán.
Mà so sánh về cái mức độ thu nhập của người dân.
Giá thị trường bất động sản.
Và chúng tôi trao đổi với các khách hàng.
của chúng tôi
Các cái công ty nước ngoài.
Ngoài hay các chủ đầu tư.
Thì họ cũng cảm thấy là cái.
Có một cái mức chênh lệch quá quá là lớn.
Về cái giá bán của thị trường bất động sản.
Hiện nay với lại cái khả năng chi trả.
Các chuyên gia dự báo.
Trong thời gian tới.
Đà tăng giá trên thị trường sơ cấp.
Sẽ khó có thể dừng lại.
Trong bối cảnh chi phí đầu vào liên tục leo thang.
Nguồn cung mới khan hiếm.
Trong khi nhu cầu đầu tư và mua nhà ở.
Thực còn rất lớn.
Trong dài hạn, nếu các rủi ro và thách thức.
Không được khắc phục.
Sự giảm giá trên thị trường thứ cấp.
Diễn biến rõ nét hơn.
Sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng phục hồi của thị trường.
Thành phố An Toàn vừa nhận được phản ánh.
Của nhiều chủ đầu tư dự án.
Điện mặt trời mái nhà tại Bình Dương.
Về việc công ty điện lực tạm ngưng trả tiền mua điện.
Thế nhưng vẫn đấu nối lên lưới điện.
Điều này khiến cho chủ đầu tư.
Không khỏi bức xúc vì gặp nhiều rủi ro.
Quyền lợi bị ảnh hưởng.
Hơn 12.000 tỷ đồng được đầu tư.
Những hệ thống điện mặt trời mái nhà như thế này.
Đã được các chủ đầu tư tại Bình Dương.
Lắp đặt để kinh doanh và hoạt động.
Từ năm 2020 đến nay.
Tuy nhiên, hiện nay.
Một số hệ thống có nguy cơ bị tháo dỡ.
Bởi hơn 3 tháng qua,
Các đơn vị kinh doanh điện mặt trời mái nhà này.
Đã bị tạm ngưng thanh toán tiền mua điện.
Từ công ty điện lực.
Hiện tại thì Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đang tạm dừng thanh toán.
Họ yêu cầu là cung cấp hai cái hồ sơ.
Thứ nhất là hồ sơ an toàn công trình xây dựng.
Và thứ hai là hồ sơ về phòng.
An toàn phòng chống cháy nổ.
Thì chúng tôi thực hiện đúng theo cái.
Các cái văn bản hướng dẫn của.
Bộ Công Thương cũng như tập đoàn.
Điện lực Việt Nam.
Lên tận Sở Kế hoạch Đầu tư.
Xin luôn và được là sản xuất điện.
Luôn rồi mới làm.
Mà bây giờ làm xong hết rồi, đã đấu nối.
Đã bán cho bên điện lực rồi.
Nhưng mà bây giờ lại biểu dừng lại.
Là không trả tiền, tụi tôi vay ngân hàng.
Và đồng thời là các cái chi phí.
Mà đã tính từ đầu đến đây.
Nó nằm trong cái thế kẹt hết luôn rồi.
Ví dụ như cho tụi tôi nợ lại.
Là 6 tháng hồ sơ chẳng hạn.
Nhưng mà vẫn tiếp tục trả tiền để.
Để doanh nghiệp có tiền mà làm.
Không có tiền sao làm?
Làm phòng cháy chữa cháy như tôi đang làm.
Cái trong xưởng này là tới cả trên 1 tỷ đồng.
Đã làm rồi, bây giờ kêu làm nữa.
Không biết gắn vô đâu nữa.
Theo Sở Xây dựng Bình Dương,
Hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Là công trình xây dựng, loạt công trình công nghiệp cấp 4.
Nên phải xin cấp phép xây dựng.
Trong khi đó, các chủ đầu tư.
Thì cho rằng nhà xưởng là công trình xây dựng.
Đã được cấp phép.
Tấm quang năng trên mái chỉ là thiết bị lắp đặt thêm.
Do đó không thể coi điện mặt trời mái nhà.
Là công trình xây dựng.
Cái việc tạm dừng này là thực hiện.
Chỉ đạo của tập đoàn.
Do nguyên nhân là các chủ đầu tư.
Họ có cam kết là phải đảm bảo.
Các quy định pháp lý liên quan.
Thì chúng tôi vẫn tiếp tục ghi nhận.
Cái sản lượng điện phát lên lưới.
Để sau này chúng tôi thanh toán tiền lại cho chủ đầu tư.
Trong thời gian sắp tới thì chúng tôi cũng sẽ.
Hỗ trợ các chủ đầu tư.
Làm việc với các cơ quan quản lý nhà nước.
Để có cái hướng dẫn.
Chi tiết về trình tự thủ tục.
Thực hiện như thế nào.
Để các chủ đầu tư có cơ sở để mà hoàn thiện.
Hồ sơ pháp lý liên quan.
Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo cho biết.
Một trong những vướng mắc hiện nay.
Là do tính chất dự án điện mặt trời mái nhà.
Có quy mô nhỏ.
Nên các quy định về xây dựng, phòng cháy chữa cháy.
Môi trường, v v sẽ do địa phương quản lý.
Và mỗi địa phương lại đưa ra yêu cầu.
Riêng trong các quy định này.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình.
Thành phố hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.